Với sự đóng góp của các đội viên và các thầy cô giáo tổng phụ trách đội.
Từ năm 2011 đến nay, Hội đồng đội thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã hỗ trợ kinh phí xây dựng 7 ngôi nhà tình bạn.
Để tặng cho các em học sinh nghèo trên địa bàn thành phố trước khi bước vào năm học mới.
Đây là ngôi nhà tình bạn do hội đồng đội của thành phố Tam Kỳ xây tặng cho gia đình em Trình Thị Thu Hà.
Thôn Đồng Hành, xã Tam Ngọc, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ngôi nhà được xây dựng với diện tích sử dụng hơn 60 m hai với kinh phí hỗ trợ 45 triệu đồng.
Hoàn cảnh gia đình em Hà rất khó khăn, cha em bị mù, mẹ ốm đau thường xuyên.
Căn nhà cũ sập sệ bao năm qua khiến cho cô học trò bé nhỏ này luôn nơm nớp lo sợ mỗi khi trời mưa bão.
Năm học này, Hà sẽ được đến trường trong niềm hân hoan vì nay gia đình em đã có ngôi nhà mới khang trang, sạch đẹp.
Nhà mà năm ngoái gia đình của chúng tôi rất là sập.

Không riêng gì gia đình em Hà, từ khi phát động vào năm 2011.
Với sự đóng góp của các em đội viên và các thầy cô giáo, tổng phụ trách đội trên địa bàn thành phố.
Đến nay, đã có 7 em học sinh có hoàn cảnh gia đình khó khăn trên địa bàn.
Được hội đồng đội của thành phố Tam Kỳ hỗ trợ kinh phí.
Để xây dựng nhà ở trước khi bước vào năm học mới.
Việc vận động đội viên đóng góp kinh phí xây dựng nhà tình bạn.
Do hội đồng đội của thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam phát động.
Là một việc làm đầy ý nghĩa, cần nhân rộng nhằm tiếp sức hỗ trợ cho các em học sinh nghèo.
Vượt qua khó khăn, tiếp tục đến trường.